Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trong ngày đầu nghỉ lễ lần này diễn ra không thuận lợi ở phần phía bắc nước ta.
Khi có mưa nhiều và trời chuyển lạnh.
Nhưng từ đêm nay mưa sẽ giảm nhanh cho khu vực Bắc Bộ.
Đồng thời từ ngày mai, do vùng áp thấp nóng ở phía Tây cũng bắt đầu phát triển về phía đông.
Toàn bộ khu vực Bắc Bộ sẽ có nắng vào ban ngày, nhiệt độ tăng dần vào khoảng 27 đến 30 độ.
Có nơi là trên 31 độ.
Thời tiết Bắc Bộ trong vài ngày tới nhìn chung là khá thuận lợi.
Cho các hoạt động ở ngoài trời trong kỳ nghỉ lễ của quý vị.
Chuyển sang các tỉnh miền Trung, tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Trong đêm nay, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa có thể kéo dài sang ngày mai.
Nhưng lượng không quá nhiều, nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ít có sự biến đổi.
Phổ biến có mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vào khoảng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Phổ biến ít mưa, có chăng chỉ có mưa rông cục bộ về chiều tối.
Nhưng kết thúc nhanh, ban ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại Tây Nguyên.
Phổ biến là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Nam Bộ từ 32 đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với nhiệt độ là trên 35 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Cường độ gió ở mức trung bình.
Mưa rào và rông diễn ra rải rác làm giảm tầm nhìn xa.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ từ 20 đến 30 độ.